Thông tin do ông Lê Hồng Trung, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Tại hội nghị trực tuyến tăng cường công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
và phòng chống ngộ độc thực phẩm do Bộ Y tế tổ chức ngày 21 tháng 5.
Theo ông Trung, ngành y tế địa phương vừa nhận kết quả xét nghiệm ban đầu.
Liên quan vụ hơn 400 công nhân vào viện sau bữa cơm trưa.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinwon Ebenezer Việt Nam.
Kết quả được thực hiện bởi Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia.
Phát hiện vi khuẩn Bacillus cereus trong món canh chua giá đỗ.
Đây được cho là nguyên nhân nghi ngờ cao nhất dẫn đến hàng trăm công nhân ngộ độc sau bữa ăn.
Triệu chứng lâm sàng công nhân gặp phải là nôn, tiêu chảy, phù hợp với nhận định này.
Vi khuẩn Bacillus cereus là một trong những tác nhân gây ngộ độc thực phẩm hàng đầu.
Bacillus cereus phổ biến trong môi trường, trong phân, đất, dễ bị nhiễm vào thực phẩm.
Khuẩn này có khả năng tồn tại ở dạng bào tử và đề kháng với nhiệt độ cao.
Cereus phát triển tốt nhất trong khoảng 4 đến 48 độ C, sinh sôi nhiều trong 28 đến 35 độ C.
Thực phẩm chứa độc tố của vi khuẩn này thường gây hai dạng ngộ độc.
Dạng thứ nhất, ngộ độc gây buồn nôn, nôn ói, đau bụng, khởi phát nhanh trong 6 giờ sau khi ăn.
Dạng thứ hai xảy ra chậm hơn, từ 6 đến 15 giờ, gây tiêu chảy khi vi khuẩn ở trong đường ruột.
Vụ việc trên xảy ra vào ngày 14 tháng 5.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Siêu Ebenezer Việt Nam tổ chức cho hơn 3.000 công nhân ăn trưa thành 2 ca.
K1 hơn 1.000 suất, K2 khoảng 2.000 suất.
Suất ăn do công ty này tự nấu, gồm có gà xào, súp lơ xanh, canh giá đỗ, dưa muối.
Tổng cộng 438 công nhân vào viện với hai triệu chứng chính là nôn và đi ngoài nhiều lần.
Bệnh nhân nhanh chóng hết triệu chứng trong vòng 1 đến 2 ngày.
Đến sáng 21 tháng 5, không còn bệnh nhân nào còn điều trị ở viện.
Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã kiểm tra các bếp ăn, tuyên truyền về an toàn thực phẩm.
Nhưng không thể kiểm tra hết được hiện tượng thực phẩm đi lòng vòng.
Đơn vị đặt rau cung cấp cho bếp ăn nhưng rau lại mua ở chợ.
Món canh chua giá đỗ tìm thấy vi khuẩn có độc tố gây nôn, tiêu chảy.
Gồm giá đỗ, hành lá, rau mùi, nước và quả chua.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, an toàn thực phẩm không chỉ ảnh hưởng sức khỏe.
Mà còn là vấn đề an sinh, chất lượng nhân lực lao động sản xuất.
Đã có vụ ngộ độc số người mắc tương đối lớn, ảnh hưởng lao động sản xuất.
Theo Bộ Y tế, các văn bản quy phạm pháp luật về đảm bảo an toàn thực phẩm.
Phòng chống ngộ độc thực phẩm cơ bản đầy đủ.
Sự phân công trách nhiệm quản lý an toàn thực phẩm giữa các bộ ngành.
Từ trung ương đến địa phương cũng đã rõ ràng.
Tuy nhiên, việc kiểm tra, đôn đốc, giám sát thực thi các quy định pháp luật.
Về an toàn thực phẩm tại nhiều nơi, nhiều lúc chưa chặt chẽ, nhất là tại các tuyến cơ sở.
Khi xảy ra các vụ ngộ độc, cơ quan chức năng xuống kiểm tra thì vẫn còn tình trạng.
Cơ sở kinh doanh thực phẩm không có giấy phép kinh doanh.
Hàng hóa nguyên liệu thực phẩm nhập khẩu không rõ nguồn gốc, ông Tuyên nói.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị các bộ ngành và các tỉnh tìm ra giải pháp về thể chế.
Công tác tổ chức thực hiện tại cơ sở, các cơ quan đơn vị nhằm hạn chế ngộ độc.
Nếu có, chỉ quy mô nhỏ, số người ngộ độc ít, tỷ lệ tử vong thấp nhất.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, sau bữa ăn trưa ngày 14 tháng 5.
Hàng trăm công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Sinwon Ebenezer Việt Nam.
Địa chỉ tại khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Có biểu hiện chóng mặt, buồn nôn, phải nhập viện cấp cứu.
Ước tính, các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Gồm Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt.
Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Yên và các cơ sở y tế khác.
Đã tiếp nhận hơn 300 công nhân có biểu hiện ngộ độc thực phẩm.
Một số công nhân cho biết, bữa ăn trưa vào lúc 12 h 30.
Gồm súp lơ xào, dưa chua, thịt bò xào và canh rau giá.
Sau bữa ăn, nhiều người bị đau bụng và nôn mửa.
Một số khác cảm thấy chóng mặt và buồn nôn, mệt mỏi.
Những người yếu được đưa ngay vào các cơ sở y tế.
Nhiều công nhân nghỉ làm buổi chiều.
Đến 18 h 30 chiều 14 tháng 5.
Vẫn lác đác có công nhân đến cơ sở y tế xin khám và điều trị.
Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Phúc Lê Hồng Trung chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Tổ chức thực hiện điều trị cấp cứu đối với các bệnh nhân nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Chuẩn bị sẵn sàng các phương án, lực lượng thường trực, phương tiện.
Giường bệnh, thuốc, hóa chất, vật tư để kịp thời khắc phục.
Tổ chức tiếp nhận điều trị, xử trí cấp cứu kịp thời, bảo đảm an toàn cho người bệnh.
Báo cáo nhanh của Sở Y tế cho biết.
Các bệnh nhân chủ yếu có các triệu chứng nôn, đau bụng, không có bệnh nhân nặng.
Lực lượng công an đã đến làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn Siwan Ebenezer Việt Nam.
Tối 14 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh đã chuẩn bị trên 1.000 giường bệnh.
Sẵn sàng công tác tiếp nhận, xử trí cấp cứu, điều trị các trường hợp công nhân.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Siren Ebenezer Việt Nam.
thuộc khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Theo báo cáo sơ bộ của Sở Y tế Vĩnh Phúc, đến 18 giờ cùng ngày.
Các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố đã tiếp nhận hơn 300 trường hợp công nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Trong đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc tiếp nhận 50 trường hợp.
Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Yên tiếp nhận 80 trường hợp.
Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt tiếp nhận hơn 220 trường hợp.
Ngay khi nắm được thông tin, lãnh đạo Sở Y tế Vĩnh Phúc đã có mặt.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và các cơ sở y tế chỉ đạo việc tiếp nhận điều trị cho các bệnh nhân.
Sở Y tế Vĩnh Phúc yêu cầu các bệnh viện khẩn trương chuẩn bị sẵn sàng hơn 1.000 giường bệnh.
Cùng phương án lực lượng thường trực, phương tiện, giường bệnh, thuốc, hóa chất, vật tư.
Để kịp thời khắc phục, tổ chức tiếp nhận điều trị, xử trí cấp cứu kịp thời, đảm bảo an toàn cho người bệnh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Siemens Ebenezer Việt Nam là công ty 100% vốn đầu tư của Hàn Quốc.
Chuyên sản xuất các mặt hàng may mặc xuất khẩu.
Công ty có khoảng hơn 3.000 công nhân đang làm việc.
Gần đây, liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm tập thể.
Thậm chí, một số vụ có số người phải nhập viện lên đến vài trăm.
Theo các chuyên gia y tế, nếu không kiểm soát tốt, nguy cơ ngộ độc sẽ gia tăng khi bước vào mùa hè.
Theo thống kê của Bộ Y tế, chỉ trong vòng 8 tháng, từ tháng 9 2023 đến tháng
Năm 2024, cả nước đã xảy ra 3 vụ ngộ độc lớn và hàng loạt vụ ngộ độc nhỏ khiến hơn 1.000 người phải nhập viện.
Và cụ thể, câu chuyện càng nóng khi tỉnh Đồng Nai vừa xảy ra vụ ngộ độc làm hơn 560 người nhập viện.
Song những ca nặng nhất phải nhờ Thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ.
Hai bé nặng nhất phải lọc máu, bé 6 tuổi đang điều trị ở Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn hôn mê sâu.
Ca nặng thứ hai là bệnh nhi 7 tuổi đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai, được hội chẩn với các chuyên gia đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hay như vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại quán gà Trâm Anh ở thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Khiến 369 người phải nhập viện khám và điều trị cuối tháng 3 2021.
Sau đó vài ngày cũng tại Khánh Hòa, xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm khác khiến nhiều học sinh của trường tiểu học Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang nhập viện.
Đáng tiếc trong vụ việc này, một học sinh lớp 5 đã tử vong.
Các em học sinh này đều ăn sáng ở bên ngoài nhà trường trước khi vào học.
Đầu tháng 5 2024, liên tiếp hai vụ ngộ độc thực phẩm lớn xảy ra tại Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bệnh viện Lê Văn Thịnh tiếp nhận 15 học sinh tiểu học trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Đến cấp cứu với các triệu chứng ói, chóng mặt, chẩn đoán nhiễm trùng đường tiêu hóa, nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Trước đó, 15 em học sinh đều ăn món cơm cuộn mua trước cổng trường.
Cũng thời điểm này, tại Đồng Nai xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì băng.
Phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, khiến 568 người nhập viện khám và điều trị.
Trong đó có một trẻ tiên lượng nặng, một trẻ ngộ độc nặng.
Bộ Y tế yêu cầu thực hiện đầy đủ, có hiệu quả các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn khắc phục sự cố về an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Thu hồi và xử lý đối với thực phẩm không đảm bảo an toàn theo đúng quy định.
Đồng thời, Bộ Y tế tăng cường kiểm tra việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm.
Xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định.
Nghiên cứu xây dựng và sử dụng có hiệu quả hệ thống cảnh báo sự cố an toàn thực phẩm theo đúng quy định.
Chỉ đạo cấp cứu, điều trị kịp thời cho người bị ngộ độc thực phẩm.
Bảo đảm tốt nhất cho sức khỏe, tính mạng người dân khi xảy ra ngộ độc thực phẩm.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Thực hiện đầy đủ trách nhiệm phối hợp với Bộ Y tế điều tra nguyên nhân và chủ trì.
Trong việc truy xuất nguồn gốc và xử lý thực phẩm gây ngộ độc.
Thuộc lĩnh vực được phân công quản lý theo đúng quy định của Luật An toàn thực phẩm và phân công của Chính phủ.
Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Tổ chức thực hiện chương trình giám sát, phòng ngừa, ngăn chặn sự cố an toàn thực phẩm.
Và công tác phân tích nguy cơ đối với an toàn thực phẩm thuộc lĩnh vực được phân công quản lý theo đúng quy định.
Người đứng đầu Chính phủ giao Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Chịu trách nhiệm quản lý an toàn thực phẩm trên địa bàn, có biện pháp phù hợp nâng cao năng lực.
Hiệu quả, hiệu lực quản lý điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm đối với cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm nhỏ lẻ.
Thức ăn đường phố, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống, an toàn thực phẩm tại các chợ trên địa bàn.
và các đối tượng theo phân cấp quản lý.
Thường xuyên tổ chức đánh giá nguy cơ mất an toàn thực phẩm và triển khai các biện pháp cần thiết.
Nhằm ngăn ngừa ngộ độc thực phẩm, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức.
Cá nhân vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn quản lý.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc chỉ đạo các ngành chức năng trên địa bàn.
Tập trung cứu chữa các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm, bảo đảm tốt nhất cho sức khỏe người dân.